Những ngày qua, không khí lạnh liên tục tăng cường nên nhiệt độ tại đỉnh đèo Khau Phạ, xã Cao Phạ và đỉnh Kháo Nha, xã La Bán Tẩn ở huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái và một số đỉnh núi cao khác đã xuất hiện băng giá.
Do không khí lạnh tăng cường, những ngày qua, nhiệt độ ở huyện Mù Cang Chải xuống thấp, có nhiều nơi đo được 3 độ C và nhiều điểm đã xuất hiện băng giá.
Huyện đã chỉ đạo ngành giáo dục cho học sinh nghỉ học và ngừng mọi hoạt động ngoài trời, đồng thời thành lập các đoàn đi kiểm tra công tác phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Đến thời điểm này, trên địa bàn không có trâu bò chết vì đói rét.
Huyện Mù Cang Chải cũng đã chỉ đạo ngành nông nghiệp bám sát địa bàn, phối hợp với chính quyền các xã, vận động nhân dân tích cực chăm sóc và chống thả rông gia súc.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái cũng đã có văn bản gửi thành viên Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh, Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã, thành phố về việc ứng phó với rét đậm rét hại.